Trong hai ngày 18 và 19 tháng 10, đoàn bác sĩ của Bệnh viện Bạch Mai phối hợp với cán bộ bác sĩ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai.
Tổ chức khám sàng lọc ung thư vú miễn phí cho phụ nữ đang sinh sống trên địa bàn tỉnh.
Đây là hoạt động ý nghĩa nhân dịp kỷ niệm Ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10.
Đồng thời góp phần nâng cao nhận thức trong cộng đồng nữ giới về căn bệnh ung thư vú.
Nhất là với phụ nữ vùng cao, trình độ nhận thức cũng như điều kiện tiếp cận các cơ sở y tế còn hạn chế.
Trong 2 ngày tổ chức, các cán bộ bác sĩ của Bệnh viện Bạch Mai và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai.
Đã khám sàng lọc ung thư vú cho hơn 500 phụ nữ trên 35 tuổi.
Ngoài khám và siêu âm vú, các bác sĩ còn hướng dẫn bệnh nhân cách tự kiểm tra.
Phát hiện triệu chứng sớm của ung thư vú cũng như tư vấn cách phòng tránh.
Bên cạnh đó, các bác sĩ cũng giới thiệu tuyên truyền những tiến bộ trong điều trị.
Giúp chị em phụ nữ nâng cao nhận thức khám sức khỏe định kỳ hàng năm để tầm soát phát hiện sớm bệnh ung thư vú.